Vào sáng ngày 22 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tiếp tục xét xử 7 bị cáo tại công ty Liên kết Việt về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, hội đồng xét xử dành khá nhiều thời gian để xét hỏi Lê Xuân Giang, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Về cách thức hoạt động của công ty Liên kết Việt cũng như là công ty Bộ Quốc phòng.
Đứng trước bục khai báo, Lê Xuân Giang cho biết năm 2014, công ty Liên kết Việt được Sở Công Thương tp Hà Nội cấp giấy phép hoạt động kinh doanh.
Khi mới đi vào hoạt động, lượng khách hàng nhỏ, sau này công ty phát triển quá nhanh, ngoài trình độ quản lý và sức tưởng tượng, bị cáo lúng túng, không biết cách kiểm soát.
Theo cáo buộc, tính đến tháng 11 năm 2015, Giang cùng các bị cáo lôi kéo được hơn 68.000 người tại 49 tỉnh, thành phố tham gia vào hệ thống đa cấp liên kết Việt.
Với tổng số tiền lên tới gần 2.100 tỷ đồng.
Số tiền trên Giang sử dụng hơn 869 tỷ đồng để chi hoa hồng, hơn 17 tỷ đồng chi trả cho nhà phân phối, hơn 82 tỷ đồng để sản xuất hàng hóa.
Phần còn lại hơn 1.100 tỷ đồng các bị cáo chiếm đoạt.
Lê Xuân Giang cho rằng số tiền 2.100 tỷ đồng là không chính xác vì trong đó có rất nhiều mã sản phẩm ảo.
Cũng theo cáo trạng, tổng số tiền mà công ty Liên kết Việt chi ra để khuyến mại, thưởng, hoa hồng nhằm lôi kéo bị hại là hơn 65% tổng số tiền thu được.
Trong khi quy định tối đa là hơn 25%.
Các chương trình khuyến mại nêu trên đều không được đăng ký với Bộ Công Thương và có nội dung trái pháp luật.